Nhằm cung cấp thêm thông tin tham khảo, cơ sở lý luận thực tiễn cho các đại biểu Quốc hội.
Cơ quan trực thuộc Quốc hội đã thẩm tra, thảo luận về dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Và các văn bản pháp luật có liên quan đến bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Chuẩn bị trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 10, Quốc hội khóa 14 tới đây.
Hôm nay tại Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã khai mạc diễn đàn giao thông đường bộ.
Việt Nam hiện nay, thực trạng và giải pháp. Chương trình do Văn phòng Quốc hội.
Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội thực hiện.
Các đại biểu là đại diện bộ ngành trung ương cùng các diễn giả, nhà khoa học, chuyên gia.
Đã tập trung thảo luận, trao đổi ý kiến xung quanh ba nội dung trọng tâm như.
Tổng quan các chính sách về giao thông đường bộ tại Việt Nam hiện nay.
Quy hoạch và hạ tầng về giao thông đường bộ ở Việt Nam.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào phát triển giao thông đường bộ ở Việt Nam.
Một số kinh nghiệm quản lý và vận hành hệ thống giao thông đường bộ thông minh.
Giảm thiểu tai nạn giao thông trên các tuyến đường, kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ.
Hướng tới mục tiêu giảm khí thải, bảo vệ môi trường tại một số nước trên thế giới.
Diễn đàn đã diễn ra trong 2 ngày 28 và 29 tháng 9.